Thôn Mẫn Xá, xã Văn Môn, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh có trên 300 lò tái chế đúc nhôm lớn nhỏ.
Thôn có gần 800 hộ dân, trên 90% lao động tại địa phương gắn bó với nghề tái chế nhôm chì và vận chuyển phế liệu.
Song song với việc phát triển làng nghề, kinh tế của các hộ gia đình trong thôn ngày một tăng lên.
Thế nhưng đổi lại, người dân nơi đây cũng đang phải sống chung với sự ô nhiễm, bệnh tật ngày càng nhiều.
Và đặc biệt, đáng báo động về tỷ lệ người mắc ung thư ngày càng cao và trẻ hóa.
Những cột khói dày đặc xả thẳng vào không khí. Những lò nấu nhôm được đặt ngay trong nhà.
Bụi nhôm phủ đầy các ao trong làng.
Tái chế nhôm, sản xuất phôi nhôm và sinh hoạt gia đình ngay sát cạnh nhau.
Người dân thôn Mẫn Xá vẫn ngày ngày sống chung với sự ô nhiễm như thế này.
Biết nhưng chấp nhận dường như là tâm lý chung của các hộ dân nơi đây.
Làm cái nghề nhôm đồng này là cũng được mấy chục năm rồi.
Thế là em này nói chung là.
Cái nghề này thì ai cũng biết là nó có độc hại.
Thế nhưng mà thứ nhất là vì là nghề công việc làm ăn mưu sinh thì phải làm thôi.
Còn cái độc hại thì kiểu gì nó cũng có mà.
Trung bình mỗi năm, toàn thôn Mẫn Xá tái chế khoảng 10.000 tấn nhôm phế thải.
Việc tái chế nhôm, sản xuất phôi nhôm bằng phương pháp thủ công lạc hậu đang gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Đây cũng là lý do chính dẫn đến việc sức khỏe của người dân nơi đây ngày càng giảm sút.
Số ca mắc bệnh ngày càng nhiều.
Tỷ lệ ung thư tăng.
Mỗi năm trung bình có khoảng 10 ca tử vong do ung thư.
Theo một khảo sát mới đây của Bệnh viện Phổi Trung ương tại thôn Mẫn Xá.
Thì tỷ lệ người mắc bệnh phổi mạng tính là 15,8%.
Và còn đáng lo ngại hơn khi việc ô nhiễm môi trường này.
Còn gây ảnh hưởng tới sức khỏe của cả người dân ở những thôn lân cận.
Cái bệnh tật chủ yếu là cái bệnh tật ra trạm y tế khám bệnh.
Thì là liên quan đến đường hô hấp, chủ yếu đường hô hấp trên và hô hấp dưới.
Một số bệnh liên quan đến cũng ngoài da, da liễu cũng như là bệnh tiêu hóa.
Thì cái này cũng tỷ lệ cái hàng năm mà ung thư thì cũng năm sau cao hơn năm trước.
Cũng liên quan đến cái chủ yếu là cái đường hô hấp, bệnh ung thư.
Trong đó có ung thư phổi, ung thư vòm họng, tỷ lệ ung thư đường tiêu hóa cũng có nhưng ít hơn.
Chủ yếu là ung thư đường hô hấp.
Đối với Ủy ban xã hiện tại bây giờ.
Đối với hạn chế việc đấy thì cũng chỉ trong cái vấn đề tuyên truyền người dân thôi.
Tức là làm sao mà mình tránh tình trạng là lợi ích của gia đình mình.
Nhưng mà làm ảnh hưởng đến cộng đồng.
Nên là những mặt hàng, những cái vấn đề mà rác thải.
Mà nó ô nhiễm cộng đồng lớn quá thì khuyến khích người dân là hạn chế sử dụng.
Hoặc hạn chế, tức là mua bán đem về địa phương.
Việc thúc đẩy làng nghề phát triển là điều cần thiết.
Là động lực quan trọng góp phần xây dựng nông thôn mới.
Thúc đẩy nhanh quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp.
Nhưng làm sao để quy hoạch, phát triển làng nghề và vẫn đảm bảo được sức khỏe cho người dân.
Chấm dứt tình trạng ô nhiễm môi trường kéo dài bao lâu nay.
Là điều mà các ngành chức năng huyện Yên Phong cũng như tỉnh Bắc Ninh.
Cần phải làm ngay lúc này để đảm bảo cuộc sống và sức khỏe của người dân đều được cải thiện.